Thưa quý vị, trong tối ngày 18 tháng 5, lực lượng chức năng tiến hành phong tỏa một chung cư mini.
Tại góc đường số 3, phường Tân Kiển, quận 7, tp hcm do phát hiện một trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Người này là đồng nghiệp với ca dương tính tại chung cư Sunview Town, thành phố Thủ Đức.
Khu vực này được rào chắn hai đầu đường, hạn chế người ra vào.
Công an phường có mặt để giữ an ninh trực tự.
Trong khi đó, nhân viên y tế có mặt để sàng lọc những người được cho là có liên quan.
Đến năm nhân viên kiểm toán của công ty Deloitte hiện đang sống tại chung cư Sunview Tower.
Phường Hiệp Bình Phước, tp Thủ Đức.
Trước đó, năm nhân viên này dương tính lần một với Covid-19 vào ngày 17 tháng 5.
Sau khi đi khám tại bệnh viện Vinmec Central Park vì sốt ho đau họng.
Mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân đã được gửi đến cho Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Để xét nghiệm khẳng định lại.
Vợ của người này làm cho một công ty ở khu công nghệ cao tp Thủ Đức.
Hiện lực lượng chức năng khoanh vùng khử khuẩn, đồng thời thông báo cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Thành phố Hồ Chí Minh, nơi làm việc của hai vợ chồng.
Trong tối ngày 18 tháng 5, Sở Y tế tp hcm cho biết trong đêm đã tăng cường lực lượng.
Để lấy 10.000 mẫu xét nghiệm cho người dân ở chung cư Sunview Town.
và khu công nghệ cao tp hcm